Thanh toán bằng mã QR là hình thức thanh toán không dùng tiền mặt được ưa chuộng nhất hiện nay.
Vì mang lại nhiều sự tiện ích cho người sử dụng như chuyển khoản nhanh chóng.
Thông tin chính xác, giảm bớt nhiều thao tác.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiện ích này, các ngân hàng cũng có những lưu ý đối với khách hàng.
Khi sử dụng hình thức thanh toán bằng QR code.
Các ngân hàng khuyến cáo người dân không sử dụng các thiết bị công cộng.
Để thực hiện các giao dịch thanh toán.
Đặc biệt phải lưu ý phải đăng ký biến động số dư để theo dõi các giao dịch.
Trong trường hợp phát sinh các giao dịch nghi ngờ, khách hàng cần thông báo ngay đến ngân hàng thanh toán thẻ.
Hoặc sử dụng ứng dụng ngân hàng điện tử để khóa thẻ ngay khi có dấu hiệu nghi ngờ.
Khách hàng tuyệt đối không cung cấp mật khẩu hoặc mã OTP cho người sử dụng khác.
Không truy cập vào đường link đến các website lạ có nghi ngờ gian lận, giả mạo.
Đối với khách hàng có sử dụng thẻ tín dụng, cần lưu ý trả nợ thẻ tín dụng đến hạn.
Khi ngân hàng thông báo, tránh phát sinh nợ xấu đáng tiếc xảy ra.
Chính phủ và các bộ ngành địa phương thời gian qua đã tạo nhiều chính sách ưu đãi.
Để thu hút đầu tư, gỡ khó khăn vướng mắc cho nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, trên thực tế, vẫn còn nhiều dự án sau nhiều năm vẫn chỉ nằm trên giấy.
Hoặc khởi công xong, quây rào kín và bỏ hoang.
Hiện nay cả nước còn rất nhiều dự án nhà ở xã hội chỉ nằm trên giấy.
Không được triển khai xây dựng như tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Ninh Bình, Bắc Ninh.
Thanh Hóa, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây đều là những tỉnh thành phố có nhu cầu nhà ở xã hội rất lớn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giai đoạn 2016-2020, thành phố có 93 dự án nhà ở xã hội.
Nhưng chỉ hoàn thành 19 dự án.
số còn lại nằm yên trên các văn bản kế hoạch và chuyển sang giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Với chỉ tiêu cung ứng khoảng 35.000 căn nhà.
Nhưng hiện cũng chỉ mới hoàn thành được thêm hai dự án.
Do còn nhiều vướng mắc về thủ tục pháp lý, mặt bằng.
Về năng lực chủ đầu tư chưa đủ để triển khai dự án.
Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế đã có nhiều văn bản chỉ đạo.
Các cục thuế đẩy mạnh công tác tham mưu và sự phối hợp chỉ đạo.
Của các ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đẩy mạnh việc triển khai hóa đơn điện tử của hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Tới nay, cả nước chỉ còn 10 cửa hàng xăng dầu chưa xuất hóa đơn bán lẻ.
Thống kê đến ngày 31 tháng 3 năm 2024, toàn quốc đã có
Trên tổng số 15.935 cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Thực hiện phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng, đạt khoảng 99.
Như vậy đến nay chỉ còn 10 cửa hàng chưa thực hiện, chiếm 0,05%.
Với lý do cửa hàng được bố trí tại một số địa bàn vùng xa.
So với thời điểm công bố trước đây, hiện cũng có một số cửa hàng đã bị đóng cửa.
Hoặc thu hồi giấy phép kinh doanh.
Cơ quan thuế các cấp tiếp tục triển khai phối hợp chặt chẽ, tích cực với các cơ quan.
Ban ngành sát sao hỗ trợ các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Và các cửa hàng xăng dầu tại địa phương.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, việc nhà sản xuất động cơ Pratt Whitney.
Yêu cầu triệu hồi một số máy bay A321neo của các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Vietjet khai thác đã khiến ngành hàng không nội địa rơi vào tình trạng.
Thiếu hụt máy bay khá trầm trọng, có nguy cơ khiến giá vé máy bay.
Trong dịp cao điểm hè sắp tới khan hiếm và đắt hơn.
Từ nay đến cuối năm, toàn bộ 42 máy bay của các hãng hàng không Việt Nam.
Sẽ phải dừng hoạt động để khắc phục lỗi động cơ của nhà sản xuất.
Dự báo phải đến hết năm hai nghìn.
Thậm chí sang đầu năm 2027, động cơ bị lỗi của các hãng hàng không Việt Nam.
Mới hoàn thành việc khắc phục và trở lại hoạt động bình thường.
Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không chủ động thiết kế khai thác.
Có phương án dự phòng, bổ sung số lượng máy bay bị thiếu hụt do dừng bay.
Bên cạnh đó, yêu cầu các đơn vị liên quan rà soát lại các quy trình.
Để giảm thời gian quay đầu máy bay tại sân bay.
Cố gắng từ 45 phút xuống còn 35 phút.
Tăng thời gian bay đêm và đưa máy bay thân rộng vào khai thác.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tính đến hết quý 1 năm 2024, xuất khẩu gỗ và lâm sản đã thu về 3,61 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, EU, Canada và Anh.
Là các thị trường xuất khẩu chính của Việt Nam.
Thị trường Mỹ đang có dấu hiệu phục hồi.
Với các chỉ số dự báo GDP thực tế sẽ tăng 2,2% trong năm 2019.
Nhu cầu mua sắm tiêu dùng được cải thiện.
Nhiều doanh nghiệp đồ gỗ Việt Nam đã tích cực sang tìm hiểu.
Mở rộng thị trường tại các hội chợ gỗ và đồ gỗ đầu năm.
2024 tại Mỹ. Thị trường Hàn Quốc cũng đang tìm kiếm đối tác và nhà sản xuất.
Tại các nước Đông Nam Á như Indonesia, Malaysia, Việt Nam.
Mở ra nhiều cơ hội cho doanh nghiệp xuất khẩu sang thị trường này.
Thị trường EU cũng còn rất nhiều dư địa, đặc biệt là phân khúc nội thất phòng khách.
Với nhiều tín hiệu tích cực từ các thị trường xuất khẩu trọng điểm.
Ngành gỗ Việt Nam đang phấn đấu đạt kim ngạch xuất khẩu 14,1 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong 3 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo đã thu về 1,37 tỷ đô la Mỹ.
Giá xuất khẩu trung bình đạt 661 đô la Mỹ một tấn, tăng 5% so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù tình hình thế giới còn nhiều khó khăn, nhưng xuất khẩu gạo Việt Nam.
Đã có những tín hiệu lạc quan ngay từ những tháng đầu năm 2000.
Và được dự báo sẽ tiếp tục khởi sắc, hướng tới cột mốc kim ngạch đạt 5 tỷ đô la Mỹ.
Dù vậy, các chuyên gia nhận định đây cũng là năm thị trường gạo thế giới.
Sẽ có nhiều biến động cả về sản lượng, nhu cầu và các chính sách liên quan.
Từ các quốc gia xuất khẩu gạo hàng đầu.
Do vậy, đổi mới sản xuất và linh hoạt điều hành xuất khẩu gạo.
Sẽ là điều kiện quan trọng để ngành lúa gạo Việt Nam đạt tăng trưởng như kỳ vọng.
Giá ga bán lẻ trong nước tháng 4 đã quay đầu giảm nhẹ lần đầu tiên kể từ đầu năm đến nay.
Giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm VAT tháng 4 là 456.100 đồng.
Một bình dân dụng 12 kg và 1.824.300 đồng một bình công nghiệp 48 kg.
Lần lượt giảm 4.640 đồng một bình 12 kg và giảm 18.460 đồng một bình 48 kg đã bao gồm VAT.
Các doanh nghiệp phân phối cho biết, nguyên nhân giảm giá lần này là do hợp đồng giá ga thế giới bình quân tháng 4.
Ở mức 617,5 đô la Mỹ một tấn, giảm 17,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng 3.
Nên doanh nghiệp thực hiện điều chỉnh theo mức giảm tương ứng.
Theo tổ chức nghiên cứu về năng lượng của Vương quốc Anh.
Nhu cầu khí tự nhiên hóa lỏng LNG của châu Á đang suy yếu.
Vì vậy giá cả hầu hết sẽ giữ ở mức thấp.
Báo cáo chỉ số giá sinh hoạt theo không gian năm 2023 vừa được Tổng cục Thống kê công bố cho thấy.
Năm địa phương có mức giá đắt đỏ nhất cả nước trong năm qua là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hải Phòng và Bình Dương.
Chỉ số sinh hoạt theo không gian là thước đo phản ánh xu hướng.
Mức độ biến động giá sinh hoạt của 63 tỉnh thành, 6 vùng kinh tế xã hội theo chu kỳ hàng năm.
Thủ đô Hà Nội được lấy làm gốc để so sánh và được tính 100%.
Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ hai và bằng 98,44% so với Hà Nội, do một số nhóm hàng có mức giá bình quân thấp hơn.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh cũng có một số nhóm hàng giá bình quân cao hơn thủ đô.
Như giáo dục, đồ uống và thuốc lá, hàng hóa và dịch vụ khác.
Quảng Ninh xếp thứ ba với chỉ số bằng 97,9% so với Hà Nội, tiếp đến là Hải Phòng và Bình Dương.
Ở chiều ngược lại, 5 địa phương có giá mức thấp nhất cả nước là Bến Tre, Nam Định, Quảng Trị, Sóc Trăng và Gia Lai.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.